Và mở đầu bản tin ngày hôm nay là thông tin điều tra của Bộ Công an về dấu hiệu lợi ích nhóm tại Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thanh tra Chính phủ vừa kiến nghị Thủ tướng cho chuyển thông tin hai nội dung sang Bộ Công an để xem xét, xử lý theo quy định.
Cụ thể, nội dung thứ nhất, hướng dẫn sử dụng sách bài tập, sách tham khảo có dấu hiệu lợi ích nhóm giữa Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Là cơ quan quản lý nhà nước với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Trong việc in ấn, phát hành sách bài tập.
Và nội dung thứ hai là lựa chọn nhà thầu cung cấp giấy in để sản xuất sách giáo khoa.
Theo phương thức trào hàng cạnh tranh của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Có nhiều điểm bất thường, chưa đảm bảo công bằng, minh bạch và có hiệu quả kinh tế.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Trong khi đó, thì ngày hôm qua, Công an tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức họp báo kết quả đấu tranh xử lý vi phạm.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đường bộ 9903D ở thị trấn Phố Mới.
Huyện Quế Võ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố 14 đối tượng tại trung tâm đăng kiểm.
Cơ giới đường bộ 9903D về hành vi nhận hối lộ.
Trong đó giám đốc là Dương Trung Lâm ở thành phố Bắc Ninh.
Phó giám đốc là Dương Đình Phú ở huyện Tiên Du và 12 đăng kiểm viên.
Bốn đối tượng thống nhất thu tiền phí bôi trơn từ 200.000 đồng đến 500.000 đồng một xe.
Để bỏ qua một số lỗi kỹ thuật hoặc được làm nhanh các bước đăng kiểm.
Từ năm 2020 cho đến tháng 12 năm hai nghìn hai mươi.
Các đối tượng đã thu khoảng 6,5 tỷ đồng tiền phí bôi trơn.
Quá trình khám xét, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu, máy móc, thiết bị.
Liên quan đến hành vi vi phạm của các đối tượng.
Mở rộng vụ sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm ở tp hcm và nhiều tỉnh thành.
Công an huyện Hóc Môn cùng với các phòng nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5014D ở cụm C1 khu công nghiệp Khánh Đông.
Quốc lộ 22, xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn.
Đến nay, cơ quan công an đã khám xét 12 trung tâm đăng kiểm.
Trong đó 7 trung tâm đăng kiểm của tp hcm và 5 trung tâm đăng kiểm của các tỉnh thành.
Đã khởi tố 43 bị can về các tội môi rời hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ, giả mạo trong công tác.
Hiện công an tp Hcm tiếp tục điều tra làm rõ sai phạm xảy ra.
Tại các trung tâm đăng kiểm và trách nhiệm trong công tác quản lý nhà nước, công tác thanh tra, kiểm tra.
Nếu có sai phạm thì sẽ xử lý nghiêm theo quy định. Trước đó.
Trước đó trong ngày 28 tháng 12, Công an tp Hồ Chí Minh chủ trì phối hợp với Công an tp Hà Nội.
Các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an đã khám xét trụ sở Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Tại địa chỉ 18 đường Phạm Hùng, phường Mỹ Đình, quận Nam Tử Liêm, thành phố Hà Nội.
Quá trình khám xét, công an thu giữ nhiều tài liệu, hồ sơ, máy móc.
Và theo điều tra ban đầu, từ việc phát hiện nhiều xe không đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Như cơi nới thùng không đảm bảo các tiêu chuẩn an toàn.
Nhưng vẫn được cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới.
Công an tp hcm đã điều tra phát hiện dấu hiệu tội phạm.
Tại nhiều trung tâm đăng kiểm ở tp hcm và một số tỉnh thành.
Tại tỉnh Tây Ninh, công an huyện Gò Dầu đã tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Về hành vi cướp tài sản, trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Riêng 5 đối tượng có liên quan được cơ quan công an.
Cho tại ngoại điều tra.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Gò Dầu phát hiện nhóm đối tượng có tiền án tiền sự.
Nghiện ma túy, không nghề nghiệp và sống lang thang.
Nhưng lợi dụng ban đêm, các đối tượng điều khiển xe mô tô đi trên các tuyến đường.
Trên địa bàn huyện và các vùng lân cận tìm những tài sản có giá trị.
Như xe mô tô, tiền, điện thoại, cây cảnh của người dân để lấy trộm.
Bán lấy tiền chia nhau tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Vào đêm ngày 28 tháng 12, phát hiện các đối tượng đang tập trung tại.
Của Huỳnh Tấn Đạt, khu phố Thanh Bình C, thị trấn Gò Dầu, huyện Gò Dầu.
Để cùng nhau sử dụng ma túy và bàn bạc chuẩn bị tiếp tục đi trộm cắp tài sản.
Công an huyện đã nhanh chóng bố trí nhiều tổ công tác xung quanh nhà của Đạt.
Và bất ngờ ập vào bắt giữ 9 đối tượng, thu giữ 6 xe mô tô, một điện thoại di động.
Hai cây mai là tang vật của các vụ trộm và hai điện thoại di động.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 14 vụ.
Trong đó một vụ là cướp tài sản, một vụ tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Và 12 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Gò Dầu, thị xã Trảng Bàng, Bến Cầu.
Với tổng giá trị tài sản thiệt hại trên 200 triệu đồng.
Vào ngày 28 tháng 12, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bắt quả tang.
Và tạm giữ hình sự ba đối tượng thiếu niên lợi dụng sơ hở tiến hành trộm cắp.
23 triệu đồng tiền mặt và nhiều tài sản có giá trị của du khách khi.
Tham quan tại khu vực Hồ Xuân Hương.
Và đây tiếp tục là lời chuông cảnh báo đến du khách.
Cần phải cẩn trọng cất giữ tài sản trong quá trình tham quan du lịch.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cũng tăng cường tuần tra.
Đảm bảo an ninh trật tự, nhất là tại các điểm tập trung đông người.
Chợ đêm Đà Lạt, một địa điểm luôn trong tình trạng chật kín người như thế này.
Đây cũng là địa bàn mà các đối tượng lợi dụng để thực hiện hành vi trộm cắp, móc túi.
Tại đây, công an phường 1 đã bắt quả tang nhiều vụ móc túi.
Khách du lịch. Các đối tượng chủ yếu là dân ngoại tỉnh, hoạt động theo nhóm.
Lợi dụng lúc du khách mua sắm hay chụp ảnh, mất cảnh giác.
Thì ra tay móc túi và nhanh chóng cùng đồng bọn cất giấu tẩu thoát.
Trước đây thì cái việc mà trộm cắp móc túi trên địa bàn phường 1 thành phố Đà Lạt.
Là xảy ra rất chi là thường xuyên.
Nhưng có thể nói là nhờ công tác phối hợp giữa các đội nghiệp vụ.
Không phải là chỉ ở trong tỉnh mà thậm chí ngoài tỉnh.
Số đối tượng lạ đến trên địa bàn phường.
Và chúng tôi cũng đã có xây dựng một cái kế hoạch cụ thể là.
Cái mô hình tự giác tại khu vực chợ đêm.
Khi mà số đối tượng lạ mà có biểu hiện liên quan đến móc túi.
Thì những người dân đó người ta đã trực tiếp gọi về cho lực lượng công an phường.
Theo công an phường 1, trung bình mỗi đêm, chỉ riêng khu vực chợ đêm.
Ven bờ hồ Xuân Hương đón khoảng 15 lượt du khách.
Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự, công an phường đã xây dựng mô hình.
Chợ đêm tự bảo quản về an ninh trật tự.
Với 30 thành viên là các tiểu thương.
Phân bổ từ đầu đến cuối chợ.
Các thành viên được công an phường thường xuyên trao đổi về cách thức hoạt động.
Nhận diện đối tượng nghi vấn và kịp thời xử lý tình huống xảy ra.
Các đối tượng hay khoác cái áo khoác lên cái tay của mình á.
Là hầu như các đối tượng đó thường thường là sẽ móc túi.
Tức là họ sẽ sát sát vào người mình, họ sát vào người mình.
Họ móc một cái là họ đi luôn.
Hoặc là những trường hợp là họ đi họ cầm cái giỏ không thôi.
Không có gì trong đó, xong họ móc, xong họ bỏ vô giỏ luôn, họ đi mất.
Thì đó là một số mà các đồng chí công an.
Hay nhắc nhở người dân.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đang bước vào mùa cao điểm du lịch.
Cùng với sự kiện lễ hội festival kéo dài.
Do đó, số lượng du khách tăng đáng kể.
Công an 12 phường trọng điểm tại thành phố Đà Lạt.
Phối hợp với các đội nghiệp vụ tăng cường công tác tuần tra mật phục.
Giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhất là khu vực trung tâm chợ đêm, quảng trường Hồ Xuân Hương.
Ngoài cái việc mà lực lượng công an đã triển khai các cái giải pháp.
Các biện pháp, các công tác nghiệp vụ.
Đối với du khách, chúng ta cũng phải có những cái nâng cao cảnh giác.
Để không để cho kẻ gian, những cái đối tượng mà lợi dụng.
Đối với việc mà đảm bảo cho an toàn cho du khách.
Thì chúng tôi cũng đã có cái thông tin trao đổi với 24 tỉnh lân cận.
Để làm sao mà nắm quản lý cái số đối tượng lưu động.
Để chủ động có những.
Giải pháp đấu tranh.
Từ những vụ việc trên, cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân.
Không nên đem quá nhiều tư trang có giá trị, tiền bạc đến nơi đông người.
Cần nâng cao cảnh giác, tuyệt đối không để các đối tượng lợi dụng sơ hở.
Để trộm cắp móc túi.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cũng vừa điều tra làm rõ.
Bắt xử lý Hà Thị Trang, trú tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Thủ đoạn của Trang là yêu cầu người vay phải đến văn phòng công chứng.
Làm biên bản giao nhận tiền để chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Đối với tài sản thế chấp.
Trong đó số tiền mua bán đất chính là tổng số tiền gốc và lãi.
Mà hai bên tự thỏa thuận.
Sau khi hết thời gian thỏa thuận, nếu người vay không trả đủ số tiền gốc và lãi.
Thì tài sản thế chấp sẽ thuộc quyền sử dụng của Trang.
Với lãi suất tương đương là 146% một năm.
Và đến nay, Trang đã thu lợi bất chính gần 1 tỷ đồng.
Thưa quý vị, trong những ngày cuối năm ở nhiều địa bàn giáp danh.
Luôn tiềm ẩn những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Do vậy, công an huyện Đông Anh, Hà Nội đã tăng cường trao đổi thông tin.
Nắm tình hình địa bàn, đối tượng.
Và qua đó thì đã kịp thời bắt giữ xử lý nhiều đối tượng vi phạm pháp luật.
Quyết tâm giữ vững ổn định tình hình trên địa bàn.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Bốn đối tượng gồm Đào Trọng Quân, Nguyễn Văn Tuyên, Phạm Quốc Trọng.
Và Nguyễn Anh Tuấn đều ở huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh, Hà Nội tạm giữ hình sự.
Để làm rõ hành vi cướp tài sản.
Điều đáng nói, Quân, Tuyên và Trọng.
đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn khởi tố về hành vi tương tự.
Tuy nhiên vì ham chơi, các đối tượng trốn khỏi nơi cư trú.
Sang địa bàn Đông Anh tiếp tục thực hiện cướp tài sản.
Bọn em do thiếu tiền ăn chơi nên bọn em lại sinh ý định đi cướp ạ.
Nhưng người ta chống trả thì.
Bọn em sẽ dùng dao đe dọa.
Qua kết quả ban đầu thì lực lượng cảnh sát hình sự cũng đã khám phá.
Một số các vụ việc ổ nhóm liên quan đến tội phạm cờ bạc cá độ qua mạng.
Cũng như là tội phạm cướp, tội phạm trộm.
Cũng đã triệt phá là 4 ổ nhóm.
Trong thời gian tới thì lực lượng cảnh sát hình sự cũng tiếp tục là tổ chức các biện pháp phòng ngừa.
Thời điểm cuối năm, các đối tượng có hành vi kinh doanh buôn bán hàng giả.
Hàng kém chất lượng.
Thậm chí là các mặt hàng cấm có dấu hiệu gia tăng.
Trong đó nổi lên các đối tượng buôn bán vận chuyển pháo nổ.
Địa bàn Đông Anh là địa bàn giáp ranh với nhiều các tỉnh.
Thì cơ quan công an sẽ kiên quyết phòng chống việc tuồn pháo vào trong địa bàn quận huyện.
Và cũng sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Để ngăn chặn cái việc các đối tượng sử dụng và buôn bán pháo trên địa bàn huyện Đông Anh.
Trước thực trạng và nguy cơ các loại tội phạm hoạt động liên huyện liên tỉnh.
Và tại các địa bàn giáp ranh, Công an huyện Đông Anh đã phối hợp chặt chẽ.
Với công an huyện lân cận trong công tác phòng chống tội phạm.
Cùng với đó nâng cao ý thức người dân và đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Với mục tiêu là với các kế hoạch của Bộ, của Công an thành phố giao cho.
Và công an huyện cũng quyết tâm để thực hiện làm sao cho bà con nhân dân.
Trên địa bàn huyện Đông Anh cũng như địa bàn thành phố Hà Nội nói chung.
Để ổn định về an ninh trật tự và phục vụ cho bà con đón một cái Tết Quý Mão được tốt.
Có rất nhiều những cái vụ việc mà chúng tôi tin tưởng về ngành công an.
Đến giải quyết rất nhanh cho người dân và những cái việc nó sẽ xảy ra.
Chúng tôi tuyệt đối tin tưởng vào ngành công an và xin cảm ơn ngành công an rất nhiều.
Năm vừa qua là tôi thấy là đánh giá là rất cao lực lượng công an nhân dân.
Và có lòng tin rất lớn đối với nhân dân, đặc biệt là trong cái thời gian vừa qua.
trong địa bàn đông anh là có lòng tin rất lớn đối với nhân dân đặc biệt là trong cái thời gian vừa qua

Rồi là đua xe gây rối trật tự công cộng là đều bị xử lý rất nghiêm và rất nhanh chóng.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đang tạm giữ hình sự Phạm Văn Thành, sinh năm 1997.
Trú tại xã Bình Thành, huyện Rồng Trôm, Bến Tre, là nghi phạm trong vụ án.

Xảy ra tại thị trấn Rồng Trôm, huyện Rồng Trôm vào đêm ngày 29 tháng 12.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 21 h ngày 29 tháng 12, Nguyễn Hoài Bảo sinh năm 1999.
Và Trần Vũ Luân sinh năm 2005 cùng chú tại huyện Rồng Trôm và nhóm bạn tổ chức nhậu tại một quán ở thị trấn Rồng Trôm.
Đến khoảng 23 giờ, Phạm Văn Thành được một người bạn trong nhóm mời đến nhậu cùng.
Tại đây giữa Thành, Luân và Bảo xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Luân bảo dùng vỏ chai.
Và ghế nhựa đánh Thành.
Sau khi Thành bỏ chạy thì Luân Bảo vẫn tiếp tục đuổi đánh.
Lúc này Thành quay trở lại dùng dao xếp thủ sẵn trong người đâm vào vùng cổ của Luân và Bảo.
Sau khi vụ việc xảy ra, Luân và Bảo được mọi người đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng, cả hai đã tử vong.
Riêng Thành đã rời khỏi hiện trường.
Đến sáng ngày 30 tháng 12, đối tượng đã bị cơ quan công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Hưng Nhượng, huyện Rồng Trôm.
Phạm tội giết người, bị cáo Phạm Văn Tròn sinh năm 1955.
Trú tại phường Tân Xuyên, thành phố Cà Mau.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau tuyên án 20 năm tù giam.
Điều đáng nói là nạn nhân trong vụ án trên là em ruột của Tròn.
Theo cáo trạng vào ngày 14 tháng 2 năm 2022.
Phạm Văn Tròn có mâu thuẫn với người em ruột là Phạm Văn Nhỏ.
Rồi nảy sinh ý định giết chết Nhỏ.
Rồi giấu xác lấy phần đất nuôi tôm.
đến ngày mười một tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
Khi thấy nhỏ một mình chống xuồng ra vuông tôm.
Thì Tròn đã dùng cây đánh làm cho Nhỏ té xuống vuông.
Sau đó dùng cây rựa chém làm Nhỏ bất tỉnh.
Rồi dìm xác nhỏ xuống sông xuống vuông nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Sau khi điều tra vụ án, bị can Phạm Văn Tròn bị tạm giữ vào ngày 15 tháng 4.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lại Thị Mận sinh năm 1992.
Trú tại xã Lưu Vinh Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Ngay sau khi tiếp nhận đơn tố giác của một người dân về việc.
Bị Nguyễn Mai Ngọc sinh năm 1988.
Chú thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Chiếm đoạt số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã xác định đối tượng tự giới thiệu mình là Nguyễn Mai Ngọc.
Làm việc ở sở tài chính để chiếm đoạt tiền của bị hại là Lại Thị Mẫn.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản nói trên.
Vào tháng 10 năm 2021.
Mận hứa sẽ giúp nạn nhân làm hồ sơ vay 2 tỷ đồng lãi suất.
Thời hạn vay 15 đến 20 năm.
Sau đó Mận sử dụng các số điện thoại của mình.
Hoặc sim giác liên hệ với nạn nhân.
Đóng giả những người làm hồ sơ vay vốn.
Yêu cầu nạn nhân nộp tiền đối ứng cho khoản vay.
3 triệu 500 nghìn đồng một ngày.
Và tiền cảm ơn những người giúp đỡ.
Tiền đối ứng sẽ được hoàn trả sau.
Chính vì vậy nạn nhân đã tin tưởng.
Chuyển khoản và giao số tiền hơn 2 tỷ đồng cho Mận.
Ngoài hành vi trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Còn thu giữ tài liệu phản ánh việc Mận.
Giới thiệu có mối quan hệ với một số người.
Ở Bộ Y tế, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Để nhận tiền và hứa hẹn xin việc.
Còn tại Bình Định, sau thời gian thu thập các chứng cứ điều tra.
Lực lượng cảnh sát hình sự.
Đã tiến hành triệt xóa một.
Nhóm đối tượng hoạt động cho vay lãi nặng.
Do Hoàng Đức Tiến.
Sinh năm 1993, trú thành phố Hà Nội cầm đầu.
Theo kết quả điều tra, khoảng đầu tháng.
đầu năm hai nghìn hai mươi hai
Hoàng Đức Tiến vào thành phố Quy Nhơn.
Rủ dê và trực tiếp cung cấp tiền.
Cùng các đối tượng khác hoạt động cho vay nặng lãi.
Tại nhiều địa phương trên địa bàn.
Tỉnh Bình Định và tỉnh Phú Yên.
Số tiền các đối tượng cho vay giao động.
Từ 2 cho đến 20 triệu đồng.
Lãi suất cho vay là
Một tháng, tức là
Lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu.
Giấy vay tiền và các loại sổ sách.
Ghi chép hoạt động cho vay nặng lãi.
Với số tiền các đối tượng chiếm đoạt được.
Là hơn 138 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.
Đã khởi tố và bắt tạm giam Hoàng Đức Tiến.
Và hai đối tượng khác có liên quan.
Đồng thời điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau hơn một tháng.
Triển khai đợt cao điểm ra quân.
Tấn công trấn áp tội phạm.
Giữ vững an ninh trật tự trước, trong.
Và sau Tết Nguyên đán 2024.
Toàn lực lượng công an tỉnh Quảng Nam.
Đã quyết tâm, nỗ lực, tập trung.
Triển khai nhiều biện pháp.
Ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật.
Bảo vệ bình yên cho nhân dân.
Sáng ngày 4 tháng 12.
Trong quá trình tuần tra.
Công an thành phố Tam Kỳ phối hợp với công an xã Tam Thăng.
Đã phát hiện và bắt giữ.
Huỳnh Trường Nhật.
Khi đối tượng này đang thực hiện hành vi trộm cắp xe máy.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận.
Đã trộm hai xe máy liên tiếp vào 2 ngày.
Và 4 tháng 12.
Xác định tình hình tội phạm thời điểm cuối năm.
Có nhiều phức tạp, công an thành phố Tam Kỳ.
Phối hợp với công an các xã phường.
Đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Và kịp thời ngăn chặn nhiều vụ việc phức tạp.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Chúng tôi là sẽ triển khai triệt để.
Các biện pháp công tác trong đó.
Chú trọng cái công tác là tuần tra kiểm soát ban đêm.
Nhất là cái việc.
Tuần tra nhân dân, tuần tra kết hợp.
Chú ý đến những cái hành vi.
Vi phạm pháp luật.
Liên quan đến đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Trong thời gian trước, trong và sau Tết.
Như là các hành vi.
Đốt pháo nổ.
Các hành vi trộm cắp.
Gây rối trật tự an toàn công cộng.
Vi phạm cái luật lệ giao thông.
Trong thời gian tới chúng tôi sẽ.
Tiếp tục tăng cường và chắc chắn.
Sẽ làm đảm bảo cái tình hình an ninh.
Chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Trên địa bàn thành phố.
Sau hơn một tháng quyết liệt tấn công.
Trấn áp tội phạm công an tỉnh Quảng Nam.
Đã phát hiện 42 vụ việc vi phạm.
Pháp luật về hình sự, triệt phá 10 chuyên án.
Vụ việc liên quan đến ma túy.
Phát hiện hàng trăm đối tượng sử dụng.
Trái phép chất ma túy trong các cơ sở.
Kinh doanh có điều kiện, trên 50 vụ việc.
Vi phạm trên lĩnh vực kinh tế.
Tiến hành xử phạt hơn 1 tỷ đồng.
Phát hiện trên 100 vụ đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc cá độ bóng đá.
Đặc biệt trong thời gian cận kề.
Tết Nguyên Đán, Công an tỉnh đã tập trung đấu tranh.
Triệt phá nhiều đường dây tàn trữ.
Vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Quy mô lớn.
Đặc biệt là.
Giáp vào thời điểm giáp Tết Nguyên đán.
Trên cái việc mà mua bán.
Tàng trữ vũ khí vật liệu nổ trái phép.
Cũng diễn ra nhiều.
Chính vậy cho nên là trong.
Các lực lượng nghiệp vụ cũng đã.
Xác lập và phát hiện triệt phá hai chuyên án.
Tàng trữ và sử dụng.
Vũ khí quân dụng trái phép.
Vật liệu nổ trái phép trên địa bàn.
Bắt giữ 4 đối tượng.
Giữ hàng chục khẩu súng.
Đồng thời vận động quần chúng nhân dân.
Đặc biệt là các cái.
Biên giới. Đến thời điểm này.
Đã giao nộp trên 100.
Tự chế các loại.
Với sự nỗ lực.
Quyết liệt của lực lượng công an.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được giữ vững.
Tội phạm vi phạm pháp luật trên mọi lĩnh vực.
Được kéo giảm hiệu quả.
Công tác tấn công trấn áp.
Tội phạm và đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Thời gian tới đây.
Để đánh giá đúng.
Kết quả đạt được.
Tôi sẽ phải tổ chức sơ kết tháng đầu tiên.
Để rút kinh nghiệm.
Rồi tiếp tục chỉ đạo.
Cho các đơn vị.
Công an địa phương.
Tổ chức quyết liệt hơn nữa.
Đợt tấn công trấn áp tội phạm.
Từ nay đến Tết Nguyên đán 2023.
Nhận định tình hình an ninh trật tự.
Sẽ tiềm ẩn diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam.
Sẽ tiếp tục triển khai tổng thể.
Đồng bộ các biện pháp nắm bắt tình hình.
Từ sớm từ xa triển khai.
Các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Với mục tiêu cao nhất là giữ vững an ninh trật tự.
Bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.